Sau đợt mưa lũ vừa qua, trường tiểu học Tam Trung, huyện biên giới Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa bị hư hỏng.
Một số lớp học cần phải sửa chữa nên ngôi trường đã trở thành một công trường đang thi công.
Đầu năm học mới, hàng trăm học sinh tiểu học của trường đang phải ngồi học giữa công trường xây dựng.
Giữa khói bụi, giữa tiếng ồn và tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với các em.
Học sinh và giáo viên trường tiểu học Tam Trung đang phải dạy và học trong môi trường ngổn ngang.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro như thế này.
Cả trường có 8 phòng học, nhưng 4 phòng ở tầng 1 hiện đang sửa chữa.
Vì không có sân chơi nên các em phải học môn thể dục trong lớp.
Tới giờ giải lao, để bảo đảm an toàn, thầy cô phải quản lý học sinh chơi trên tầng 2.
Bởi ở dưới sân, máy móc đang thi công và vật liệu xây dựng có thể gây tai nạn cho các cháu.
Đang thi công thế này thì ảnh hưởng rất lớn đến cái việc học của học sinh. Tuy nhiên là do cái điều kiện là thi công thì để đảm bảo cho các cháu an toàn để học được thì bắt buộc là phải làm xong cái bức tường kè đằng sau, để tránh cái trường hợp là mưa lũ thì nó xảy ra là cũng rất nguy hiểm.
Học sinh ở đấy là học sinh bán trú, một số là còn học và ăn ở đấy luôn, ở nghỉ ở đấy luôn.
Kể cả các vấn đề công trình phụ, để vấn đề vệ sinh của các cháu cũng chưa thực sự là được đảm bảo.
Huyện thì cũng tiếp tục là cái đôn đốc nhà thầu là đẩy nhanh tiến độ, tập trung hết mọi nguồn lực.
Để kể cả dân công để sớm để hoàn thành.
Dự kiến thì hiện nay thì chắc là cũng bảo là khoảng tháng 11 thì cơ bản thì chắc mới xong được. Trường Tam Trung bị đất đá vùi lấp gây thiệt hại nặng nề từ năm 2018. Các công trình bờ kè chống sạt lở, bảo đảm an toàn bên phía ta luy dương khu lớp học, khuôn.